Thưa quý vị, theo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Số ca mắc COVID-19 tuần từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1 tại Đồng Nai đã giảm hơn 37% so với tuần trước đó.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1, số ca mắc mới gần 3.000 ca, giảm hơn 37% so với tuần trước đó.
Số ca tử vong trung bình 8 ca tử vong một ngày, tương đương với tuần trước.
Tính đến ngày 24 tháng 1, Đồng Nai đã ghi nhận hơn 298.000 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có hơn 292.000 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh, tỷ lệ là 97.
Tổng số ca tử vong là 1.717 ca, chiếm tỷ lệ.
Hiện còn hơn 300 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế và hơn 6.000 f.
Không triệu chứng, triệu chứng nhẹ cách ly điều trị tại nhà.
Toàn tỉnh đã triển khai 31 đợt tiêm vaccine phòng COVID-19 với tổng số hơn 6 triệu liều được Bộ Y tế phân bổ.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho người từ 12 tuổi trở lên đạt 103,26%, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 99.
Tỷ lệ tiêm mũi ba đạt gần 16.
Về công tác cách ly giám sát, hiện trên địa bàn tỉnh còn 4 huyện thành phố duy trì hoạt động các khu cách ly tập trung bao gồm.
Biên Hòa, Vĩnh Cửu, Long Thành, Nhân Trạch với 18 khu cách ly, tổng số hơn 3.000 giường phục vụ.
Người không đủ điều kiện thực hiện cách ly tại nhà.
Dự kiến tình hình dịch bệnh trong thời gian tới vẫn nằm trong tầm kiểm soát, với số ca nhiễm mới giảm dần.
Tuy nhiên, dịch bệnh có thể còn tiếp tục diễn biến phức tạp trước nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron.
Do số lượng chuyên gia nước ngoài nhập cảnh làm việc tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh lớn.
Để tăng cường phòng chống dịch, nhất là trong dịp đón năm mới, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Khuyến cáo người dân tiếp tục thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, xử phạt vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Tiếp tục hạn chế các hoạt động không thiết yếu nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Cập nhật đánh giá mức độ nguy cơ dịch bệnh theo hướng dẫn tại quyết định 4800 QĐ-BIT.
Tiếp tục kiểm soát nguồn lây nhiễm ổ dịch tại cộng đồng, hộ gia đình, doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị.
Đặc biệt các đơn vị có số người lao động lớn.
Bên cạnh đó, tập trung đẩy mạnh tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Ra soát tiêm vét cho đối tượng chưa được tiêm vaccine, nhất là người trên 50 tuổi có bệnh nền.
Đẩy mạnh hoạt động của trạm y tế lưu động, tổ covid mười chín cộng đồng.
Tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 để quản lý tốt F tại nhà.
Với những khuyến cáo và biện pháp trên, chúng tôi hy vọng có thể nhận thêm nhiều tin mừng.
Về số ca nhiễm giảm ở tỉnh Đồng Nai và các địa phương khác trong tương lai.
Vì một Tết Nhâm Dần 2022 và tình hình bình thường mới an lành, khỏe mạnh và hạnh phúc.